Trong khuôn khổ Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2019, ngày 12 tháng 4, tức ngày 8 tháng 3 âm lịch.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra lễ rước kiệu của các xã, phường, thị trấn vùng ven thành phố Việt Trì về Đền Hùng.
Đây là nghi lễ truyền thống được các làng vùng ven di tích duy trì, bảo tồn hàng nghìn năm nay.
Thể hiện tính cộng đồng, tinh thần uống nước nhớ nguồn, tri ân công đức tổ tiên. Ngay từ sáng sớm, bảy kiệu của các xã phường thị trấn vùng ven khu di tích đã tập trung tại cổng đá dẫn vào sân trung tâm lễ hội đền Hùng. Đội hình rước kiệu được sắp xếp theo trình tự, đi đầu là đội múa sư tử, tiếp đó.
Đội đoạt giải nhất hội thi gói nấu bánh chưng giã bánh dày năm 2019 sẽ được gói nấu bánh chưng giã bánh dày dâng lên vua Hùng vào ngày 10 tháng 3 âm lịch năm 2019.